Một cuộc vượt cạn thành công ngoạn mục ngay trên đường phố.
Với một bà đỡ đặc biệt diễn ra vào sáng sớm ngày hôm nay, 29 tháng 8.
Hiện cả mẹ và bé đều khỏe mạnh, đang được chăm sóc tại bệnh viện quận Bình Tân.
Và ngay bây giờ, Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với bà đỡ đặc biệt này.
Đồng chí Nguyễn Văn Tĩnh, học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Đang được điều động trực chốt tại công an phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp Hcm.
Sản phụ là nó là bây giờ bắt đầu chuyển dạ, tức là em bé bắt đầu ra rồi đó.
Thì khi đó là tôi mới nói với chồng chị là thôi xin phép hai vợ chồng em giúp cho hai vợ chồng là.
Đỡ đi bé tại đây luôn, bởi vì bây giờ thì không có ai, thì được sự đồng ý của vợ chồng anh chị.
Tôi đã tiến hành là hỗ trợ cho chị sinh thì tại ngay địa điểm kế bên đây.
Là sinh ra là em bé là cất tiếng khóc chào đời tại nơi này.
Nói chung là cái công sức này cũng không phải là bản thân tôi mà là kẻ của một tập thể.
Nhưng mà tôi thì may mắn là người được bồng em bé đầu tiên.
Hình ảnh gây xôn xao và xúc động nhất ngày hôm nay.
Chính là khoảnh khắc em bé nặng 3,3 kg.
Con của sản phụ Thạch Thị Hồng Châu, sinh năm 1995, được bà đỡ đặc biệt.
Học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân Nguyễn Văn Tĩnh bế trên tay.
Trước đó khoảng 5 giờ sáng, anh Thạch Rớt, chồng chị Châu đưa vợ đi sinh.
Khi qua chốt tuần tra đã gặp đồng chí Nguyễn Văn Tĩnh đang làm trực chốt.
Nhận thấy tình hình sản phụ không ổn, đồng chí Tĩnh đã nhanh chóng xin phép chỉ huy đơn vị.
Cùng đồng chí Đỗ Vũ Thắng, chiến sĩ trung đoàn Gia Định.
Dùng xe dẫn đường cho hai vợ chồng sản phụ nhanh chóng đến viện sinh.
Tuy nhiên, chỉ sau đó 10 phút, khi chưa kịp đến bệnh viện thì sản phụ đã có dấu hiệu sinh.
Rất nhanh chóng, đồng chí Tỉnh và đồng chí Thắng đã trực tiếp hỗ trợ sản phụ ngay trên lề đường. Đó là tôi suy nghĩ đầu tiên là phải có một người phụ nữ.
Chăm sóc cho sản phụ, hỗ trợ cho sản phụ mà khi mà để sinh xong thì lúc đó là hai tay của tôi là đang bế em bé, cho nên là không có thể nào di chuyển khỏi vị trí đó được. Thì tôi có trao đổi với chỗ đồng chí chiến sĩ của trung đoàn Gia Định đó ra phía ngoài đường này kiếm thử có cái phương tiện nào mà do người dân mà nữ hoặc là các cái anh chị làm y tế mà nữ đi ngang qua kịp thời vào để hỗ trợ.
Sau đó thì cũng may mắn thì cũng có một chị làm bên bệnh viện, nhưng mà nói chung cũng không phải là chuyên môn.
Chị làm khâu dược, chị cũng vào hỗ trợ nhiệt tình trong cái quá trình đó.
Một phần góp phần là đảm bảo cho em bé là được an toàn, mẹ tròn con vuông.
Lúc đó thì anh Tỉnh là ảnh là đã.
Anh đỡ trực tiếp, ảnh ôm đứa bé, còn em thì sẽ.
Lâu em có kiếm đồ để em quấn đứa bé lại cho nó đỡ lạnh đó chị.
Sợ nó đứa bé lạnh quá anh nguy hiểm và em.
Thì em cũng có lấy đồ, lúc đó em có lấy đồ để đắp cho sản phụ lại.
Sợ chị nó cũng mới sinh nên có sức khỏe yếu quá chị. Khi nghe là.
Khi nghe báo cáo về là đồng chí cán bộ trực đều nói chung là hỗ trợ để đưa sản phụ đi sanh thì.
Trên đường thì sản phụ chuyển dạ.
Thì cũng yêu cầu là thôi nhanh chóng là.
Hỗ trợ sản phụ khi sinh nở thì kịp thời phải điện cho cấp cứu liền.
Anh em thì nói chung là cũng không có kinh nghiệm.
Với lại là cũng là nam.
Thì có những cái là anh em cũng bỡ ngỡ, cũng không biết.
Nhưng mà cố gắng hết sức trong cái khả năng của mình.
Để cho đảm bảo cái mẹ tròn con vuông.
Ngay sau khi sản phụ vừa chuyển dạ thành công.
Trong lúc chiến sĩ Nguyễn Văn Tĩnh bế em bé trên tay.
Đồng chí Thắng cùng đồng chí Phan Thanh Sơn.
Cũng là học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Đang trực ở chốt gần đó.
Đã hỗ trợ gọi xe cấp cứu.
Đồng thời đến nhà dân để xin khăn ủ ấm cho em bé. Khi đó gọi là 115 hỗ trợ tình huống khẩn cấp.
Cơ thể cho hai người thì em thấy chắc cũng đủ ấm rồi. Rồi lấy cục, họ bảo là em là lấy cái gì đó để buộc cái rốn. Em đâu biết lấy gì đâu, khi đó lại nhớ ra có dây đeo khẩu trang là sạch thôi. Em lấy khẩu trang ra giật tải dây buộc vào thôi.
Rồi sẵn trong túi quần.
Còn mấy cái kẹo sâm em mang đi để em ngậm.
Đi chốt đêm ấy, em mới chọc.
Cho chỉ ngậm thôi.
Chiều cùng ngày.
Tại bệnh viện quận Bình Tân, tp hcm.
Nơi hai mẹ con sản phụ Thạch Thị Hồng Châu.
Đang được chăm sóc tại đây.
Các bác sĩ cho biết em bé bị nhiễm trùng nhẹ.
Tuy nhiên, sức khỏe của mẹ và bé đều đảm bảo.
Các bác sĩ đánh giá cao.
Hành động cột dây rốn kịp thời.
Bằng sợi dây khẩu trang sát khuẩn.
Đã giúp em bé không gặp nguy hiểm.
Gặp lại ân nhân.
Đã đỡ đẻ cho con mình.
Gia đình sản phụ không khỏi xúc động.
Cả chiến sĩ Tỉnh và Sơn.
Đều là lực lượng tăng cường.
Của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Về công an quận Bình Tân, tp hcm.
Xung phong đi trong đợt đầu tiên.
Sự bình tĩnh và dũng cảm.
Cộng với chút may mắn.
Đã giúp họ đỡ đẻ thành công cho sản phụ.
Song song với việc giữ gìn an ninh trật tự.
và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Họ đã làm tốt công tác giúp đỡ.
Hỗ trợ người dân gặp khó khăn.
Trong thời điểm.